Như vậy, chỉ một chút nhầm lẫn, sai sót là hậu quả xảy ra sẽ không hề đơn giản.
Thông qua vụ việc này, một lần nữa nhắc nhở quý vị phụ huynh khi đưa con em mình đi tiêm chủng.
Cần kiểm tra kỹ lưỡng cùng với bác sĩ, cán bộ y tế.
Đừng chủ quan chỉ nghe thông tin từ một phía, kẻo người thiệt thòi chính là con mình.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.